Thời tiết nắng nóng trên dưới 40 độ C kéo dài gần một tuần qua đã khiến cuộc sống và sinh hoạt của người dân Thái Bình bị đảo lộn.
Đối với bà con nông dân, đây lại đang là khung lịch thời vụ gieo cấy vụ lúa mùa.
Và để kịp tiến độ gieo cấy cũng như bảo đảm cho sức khỏe, giải pháp được nhiều bà con nông dân Thái Bình lựa chọn.
Đó là cấy đêm để tránh cái nóng oi bức kéo dài.
Gần 22 giờ, trên nhiều cánh đồng thuộc xã Minh Quang, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình vẫn còn sáng đèn.
Những ánh đèn pin như thế này là nguồn sáng duy nhất giúp bà con nông dân có thể cấy cho kịp thời vụ.
Nhiệt độ thời gian này khoảng 30 độ, thấp hơn 8 đến 9 độ C so với ban ngày.
Bởi vậy, đây vẫn là cách tốt nhất để bảo đảm sức khỏe nông dân cũng như tiến độ năng suất mùa vụ. Ban ngày chúng tôi còn đi làm công ty, tối về tranh thủ cấy tối vậy chứ ban ngày nóng quá.
Đi ở nhà cũng không cấy được. Là phải tranh thủ giổ đêm, giổ tối để mai là có mạ sớm để cấy thì độ khoảng cứ tầm 9-10 giờ mai là nắng rồi là phải nghỉ để đảm bảo sức khỏe thôi. Đến thời điểm này, toàn tỉnh Thái Bình có trên 70.900 ha diện tích đã tiến hành làm đất và chuẩn bị gieo cấy.
Để đảm bảo vụ mùa cho năng suất cao, ngành nông nghiệp tỉnh Thái Bình khuyến cáo nông dân.
Thực hiện nghiêm lịch thời vụ và kết thúc gieo cấy lúa mùa trước ngày 20 tháng 7.
Tuy nhiên, với thời tiết nắng nóng như hiện nay, cần lưu ý yếu tố mực nước và nhiệt độ nước mặt ruộng.
Tránh gieo cấy khi nước nóng, dễ khiến mạ bị héo, thậm chí phải cấy lại.